Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Việt Nam hiện có khoảng 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên.
Trong đó, 87% sống ở nông thôn, 65% người khuyết tật đang trong độ tuổi lao động, khoảng 40% người khuyết tật còn khả năng lao động.
Và trong số này chỉ có 30% đang tham gia lao động, tạo thu nhập cho bản thân và gia đình.
Để hỗ trợ tạo công ăn việc làm cho những người khuyết tật, con em gia đình chính sách.
Quỹ Nippon của Nhật Bản đã thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội tài trợ nguồn vốn cho vay tạo việc làm cho đối tượng này.
Mô hình sản xuất gỗ và chế phẩm từ gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn 27 tháng 7 Thương binh Uông Bí.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh là một trong số ít các mô hình tạo việc làm cho thương bệnh binh.
Gia đình chính sách do nguồn vốn từ quỹ Nippon tài trợ.
Hiện công ty luôn bảo đảm việc làm và thu nhập ổn định cho hơn 20 lao động.
Những người khuyết tật thì được vay hỗ trợ.
Nguồn vốn về ưu đãi.
Thì trong cái số tiền vay đấy thì đang củng cố và xây dựng về cái công ty, cái nền tảng về máy móc, về nhà xưởng.
Tôi làm ở đây là đã được 7-8 năm rồi.
Từ ngày tôi thấy ở đây công ty mở cửa là có chính sách ưu tiên là vợ con người liệt sĩ, thương binh liệt sĩ.
Nên là tôi xin vào đây tôi làm và mọi việc là rất là thuận lợi.
Từ năm 2014 đến nay, nguồn vốn quỹ quốc gia về việc làm chưa được bổ sung thêm để ngân hàng chính sách xã hội mở rộng cho vay giải quyết việc làm đến các đối tượng chính sách, trong đó có người khuyết tật, khiến tỷ lệ người khuyết tật được tiếp cận với nguồn vốn vay ưu đãi thấp.
Vì vậy, với nguồn vốn từ Nippon, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã tiếp nhận nguồn vốn tài trợ 450.000 đô la Mỹ và hiện đang triển khai thực hiện tại thành phố Đà Nẵng, Hà Nội và Quảng Ninh.
Tuy nhiên nguồn vốn này cũng rất thấp nên các đối tượng hưởng lợi được vay giải quyết việc làm còn rất hạn chế.
Với 8 triệu người khuyết tật, trong đó có 65% đang trong độ tuổi lao động, sẽ phải cần nhiều chương trình tín dụng cho vay hơn nữa.
Có như vậy mới có thể giảm tỷ lệ thất nghiệp, thiếu việc làm, cũng như bảo đảm phát triển kinh tế xã hội theo hướng bền vững.